hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
COVID-19 tại các điểm nóng trong nước và quốc tế. Và ngay sau đây, mời quý vị đến với thông tin đầu tiên về cập nhật ca mắc mới tối nay, ngày 19 tháng 2 tại Việt Nam. Tính từ 16 giờ ngày 18 tháng 2 đến 16 giờ ngày 19 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 41.980 ca nhiễm mới, trong đó 12 ca nhập cảnh và 41.968 ca ghi nhận trong nước, giảm 459 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 29.831 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 4.869, Bắc Ninh 3.040, Quảng Ninh 1.990, Hòa Bình 1.871, Thái Nguyên 1.852, Nam Định 1.798, Phú Thọ 1.567, Hải Phòng 1.555, Lào Cai 1.410, Vĩnh Phúc 1.394, Nghệ An 1.360, Hải Dương 1.328, Yên Bái 1.150, Bắc Giang 1.042, Sơn La 1.040, Thái Bình 992, Tuyên Quang 938, Thanh Hóa 930, Bình Định 924.

Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 519.144, Bình Dương 293.700, Hà Nội 193.242, Đồng Nai 100.400.

Trung bình mỗi ngày tăng hơn 3.600 ca mắc mới. Trước diễn biến các ca mắc tăng nhanh, Ủy ban Nhân dân Hà Nội ngày 18 tháng 2 ban hành công điện khẩn về việc tăng cường biện pháp thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, thành phố giao ngành y tế địa phương chủ trì, tăng cường điều phối, bố trí, phân luồng, chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác kiểm dịch y tế quốc tế, hướng dẫn cách ly, giám sát chặt người nhập cảnh, đặc biệt người về từ các vùng đã ghi nhận biến chủng Omicron.

Hà Nội cần chỉ đạo tăng cường việc cung cấp túi thuốc C, thuốc kháng virus cho bệnh nhân tại các tầng điều trị, đặc biệt là những người điều trị tại nhà để hạn chế người bệnh chuyển tầng.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội chủ trì, phối hợp với Sở Y tế xây dựng phương án hướng dẫn xét nghiệm sàng lọc trong trường học, chỉ đạo việc đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 tại các nhà trường, tăng cường kiểm tra giám sát, đôn đốc để đảm bảo an toàn phòng chống dịch tại các trường học.
Trước tình trạng số ca mắc liên tục gia tăng, trong đó có đối tượng trẻ em, Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn khẩn chỉ đạo các bệnh viện trong và ngoài công lập, các trung tâm y tế dự phòng về việc chăm sóc, điều trị cho trẻ mắc COVID-19.
Theo đó, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, chuyên khoa đầu ngành nhi khoa tổ chức đào tạo, tập huấn cho các đơn vị trong ngành công tác xử trí, chăm sóc, điều trị trẻ em mắc COVID-19 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.

trong đó có đối tượng trẻ em sở y tế hà nội yêu cầu bệnh viện đa khoa sanh pôn chuyên khoa sanh pôn chuyên khoa sanh pôn chuyên khoa sanh pôn

trong đó có đối tượng trẻ em sở y tế hà nội yêu cầu bệnh viện đa khoa sanh pôn chuyên khoa sanh pôn chuyên khoa sanh pôn chuyên khoa sanh pôn chuyên khoa sanh pôn chuyên khoa sanh pôn
Trường hợp cơ sở y tế chuyển mẫu bệnh phẩm sang cơ sở y tế khác đủ điều kiện thực hiện xét nghiệm.
Đối với trường hợp thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ bảo hiểm y tế, thực hiện thanh toán đối với trường hợp chuyển thực hiện dịch vụ cận lâm sàng theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế.
Đối với trường hợp không thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ Bảo hiểm y tế, thanh toán theo mức giá dịch vụ xét nghiệm SARS-CoV-2 của đơn vị thực hiện xét nghiệm theo quy định tại thông tư này và chi phí mua sinh phẩm xét nghiệm của đơn vị thực hiện xét nghiệm theo quy định của pháp luật về đấu thầu.
Trường hợp việc lấy mẫu hoặc thực hiện xét nghiệm có sử dụng vật tư, sinh phẩm xét nghiệm được cấp từ nguồn phòng chống dịch do ngân sách nhà nước bảo đảm hoặc được các cơ quan tổ chức cá nhân hỗ trợ, tài trợ, cấp không thu tiền thì cơ sở y tế của nhà nước phải trừ chi phí vật tư, sinh phẩm xét nghiệm được hỗ trợ khi thu của người sử dụng dịch vụ, khi thanh toán, quyết toán với cơ quan bảo hiểm xã hội, ngân sách nhà nước.
Trường hợp chi phí thực hiện xét nghiệm cao hơn mức giá tối đa quy định tại thông tư này.
Cơ sở y tế của nhà nước được quyết toán vào nguồn kinh phí giao tự chủ, nguồn kinh phí hợp pháp khác của đơn vị và không được thu của người sử dụng dịch vụ xét nghiệm.
Trường hợp mẫu gộp phát hiện dương tính phải tiếp tục làm các xét nghiệm để phát hiện mẫu dương tính thì chi phí thực hiện xét nghiệm được tính tiếp theo từng trường hợp cụ thể, đảm bảo nguyên tắc không trùng lặp về chi phí đã thực hiện.
Nếu như Hải Phòng ghi nhận hơn 10.000 ca F0 là giáo viên và học sinh sau Tết, thì mới đây, theo thống kê từ ngày 7 tháng 2 năm 2022 đến nay,
Qua test nhanh tầm soát tại các trường học từ cấp mầm non đến trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Thanh Hóa đã phát hiện hơn 2.500 học sinh và giáo viên dương tính với virus SARS-CoV-2.
Điều này đặt ra quan ngại lớn cũng như thách thức đối với ngành giáo dục tại Thanh Hóa.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, ngành giáo dục và đào tạo thành phố Thanh Hóa đang tiếp tục thực hiện nhiều giải pháp nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt, đảm bảo công tác dạy và học trong các nhà trường.
Tuy nhiên, việc xử lý F0, F1 trong các lớp học hiện vẫn còn nhiều lúng túng.
Tại trường tiểu học Hoàng Hoa Thám, thành phố Thanh Hóa, công tác thích ứng an toàn linh hoạt với dịch bệnh đang được nhà trường thực hiện tương đối tốt.
Mỗi tuần, nhà trường thực hiện 2 lần tầm soát cho 100% giáo viên và 15 đến 20% học sinh trong nhà trường qua test nhanh để kịp thời cách ly các trường hợp F0 trong lớp học.
Theo đó, từ ngày 7 tháng 2 năm 2022, ngày đầu tiên đi học sau nghỉ Tết Nguyên đán.
Qua test nhanh tầm soát tại trường đã phát hiện hơn 50 học sinh và một giáo viên dương tính với virus SARS-CoV-2.
Toàn trường có 32 lớp, trong đó có 5 lớp có nhiều F.
Nhận thấy nguy cơ lây lan trong lớp học, nhà trường linh hoạt chuyển sang hình thức học online.
Các lớp còn lại vẫn ưu tiên học trực tiếp và có sự theo dõi giám sát phòng chống dịch nghiêm ngặt.
Cô Dương Thị Thu Hà, hiệu trưởng trường tiểu học Hoàng Hoa Thám, thành phố Thanh Hóa cho biết.
Hiện nay, công tác phòng dịch tại nhà trường đang thực hiện tương đối tốt.
Test tầm soát vẫn đang được duy trì hiệu quả.
Nhà trường cũng đã tổ chức ăn bán chú cho học sinh từ ngày 14 tháng 2.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất hiện nay của nhà trường là việc xử lý các trường hợp học sinh là F0, F1.
Phát hiện tại gia đình hoặc phát hiện tại trường học để có cơ sở chuyển hình thức học trực tiếp sang học online.
Hiện tại vẫn chưa có quy định cụ thể trong lớp học có bao nhiêu F thì chuyển hình thức học.
Nên hầu hết nhà trường đều căn cứ vào từng trường hợp cụ thể, đánh giá mức độ lây lan.
Tùy vào vị trí chỗ ngồi.
Để có quyết định chuyển hình thức học phù hợp.
Cô Dương Thị Thu Hà, hiệu trưởng trường tiểu học Hoàng Hoa Thám chia sẻ thêm.
Rất mong muốn thời gian tới, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố, phòng giáo dục và đào tạo.
Có hướng dẫn cụ thể việc xử lý các học sinh là F0, F1 phát hiện trong trường học.
Để các nhà trường có cơ sở thực hiện.
Chuyển sang những tin tức COVID-19 quốc tế.
Thưa quý vị, mặc dù Nhật Bản dường như đã qua thời kỳ đỉnh điểm của làn sóng thứ 6 do biến thể Omicron.
Nhưng tình trạng thiếu dụng cụ test kháng nguyên và PCR vẫn còn phổ biến.
Tokyo đã công bố số ca mắc COVID-19 mới giảm so với tuần trước trong ngày thứ 10 liên tiếp vào thứ Sáu, 18 tháng 2.
Dẫn đến số bệnh nhân ngoại trú xin xét nghiệm tạm giảm xuống.
Trước đó, cao điểm là khoảng 2 tuần trước, nhiều nơi như phòng khám Navitas ở Shinjuku.
Đã sử dụng cạn sạch kho dự trữ các xét nghiệm kháng nguyên, bộ kit test nhanh cho kết quả sau khoảng 15 phút.
Tiến sĩ Masahiro Kami, giám đốc điều hành.
Viện Nghiên cứu Quản trị Y tế Nhật Bản cho biết các nguồn cung cấp khác đã được đưa tới.
Nhưng lượng hàng dự trữ vẫn còn thấp xa so với mức mà phòng khám coi là đủ.
Khi làn sóng COVID-19 thứ năm của Nhật Bản lắng xuống vào cuối tháng 9 năm 2021.
Chính phủ đã cho phép các hiệu thuốc bắt đầu bán bộ dụng cụ xét nghiệm kháng nguyên cho người dân bình thường.
Nhu cầu xét nghiệm còn tăng cao hơn nữa kể từ tháng 12.
Khi chính quyền địa phương bắt đầu cung cấp miễn phí xét nghiệm PCR và kháng nguyên.
Cho những người không có triệu chứng lo ngại sức khỏe của họ.
Tháng trước, người dân Nhật Bản đã lũ lượt xếp hàng dài chờ đợi bên ngoài các hiệu thuốc.
và bệnh viện trên khắp đất nước khi các ca nhiễm ngày càng tăng.
Thực tế đó khiến Bộ Y tế phải ưu tiên cấp bộ test kháng nguyên cho các cơ sở chăm sóc sức khỏe.
Và chính quyền địa phương.
Số lượng test nhanh hàng ngày được thực hiện tăng trung bình lên 40.
trong tuần kết thúc vào ngày 30 tháng 1, gấp hơn 5 lần so với con số 4 tuần trước đó.
Gần 2 năm sau đại dịch, các nhà phê bình nói rằng năng lực xét nghiệm COVID-19 của Nhật Bản.
Vẫn thấp hơn nhiều so với các nước khác.
Năng lực của quốc gia này về xét nghiệm PCR lại tỏ ra đáng tin cậy hơn.
Với khoảng 390.000 phân tích mẫu tại phòng thí nghiệm mỗi ngày.
Kami, giám đốc điều hành của Viện Nghiên cứu Quản trị Y tế ở Tokyo cho biết rằng.
Con số đó tương đương với khoảng 3,1 lần xét nghiệm trên 1.000 cư dân, thấp hơn so với Malaysia.
Ông Kami nói.
Nhật Bản đã cố tình không tăng số lượng xét nghiệm vì họ buộc một số người bị nhiễm bệnh phải nhập viện.
Điều này sẽ gây căng thẳng cho hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Mặc dù chính phủ hiện đang cố gắng cung cấp nhiều xét nghiệm hơn.
Nhưng dường như bây giờ đã là quá muộn vì nhu cầu đã giảm đáng kể.
Làn sóng dịch COVID-19 tại Mỹ chủ yếu do biến thể Omicron gây ra.
Đang khiến hơn 100.000 người dương tính mỗi ngày.
Trong số này có rất nhiều giáo viên, khiến các trường học bị thiếu hụt lực lượng giảng dạy nghiêm trọng.
Một số chính quyền địa phương tại Mỹ đã có sáng kiến điều binh lính vào các trường học.
Để dạy thay các thầy cô giáo phải nghỉ dạy vì Covid-19.
Ở những lần điều động trước, lính vệ binh quốc gia Hoa Kỳ Michael Stockwell làm việc tuần tra biên giới.
Hay bảo vệ cơ quan lập pháp bang sau vụ nổi loạn vào đầu năm 2021 ở thủ đô Washington.
Tuy nhiên, nhiệm vụ hiện tại của anh là dạy học thay cho giáo viên ở một trường trung học phổ thông.
Hàng chục lính vệ binh quốc gia và không quân tại bang New Mexico, Mỹ.
đang tham gia xử lý tình huống khẩn cấp
Tình huống khẩn cấp chưa từng có trước đây là cứu vãn sự thiếu hụt giáo viên và nhân viên.
Tại 36 trên 89 học khu của bang trong đại dịch.
Hiện bang New Mexico có khoảng 1.000 vị trí giảng dạy đang bị trống.
Còn tại trường Alamogordo, đỉnh điểm của tình trạng thiếu giáo viên là vào ngày 13 tháng 1.
Khi 30 giáo viên đã nghỉ dạy do bị ốm, đi học hoặc vì các vụ việc khẩn cấp khác.
Chuyện những người lính đi làm giáo viên mặc quân phục được mang súng hay không tùy thuộc vào từng học khu.
Tuy nhiên, một số binh lính muốn mặc quân phục để lấy uy với học sinh, nhất là khi binh lính cũng.